phát hiện ở độ sâu một năm m có nhiều vật liệu nổ
sau gần hai giờ tiến hành xử lý đơn vị chức năng đã đưa bảy mươi năm quả bom bi blue hai mươi bốn hơn hai trăm hai mươi đầu đạn các loại lên khỏi mặt đất và hủy nổ an toàn

Dã, việc thực thi các quy định liên quan đến giảm rác thải nhựa và cải thiện chất lượng nước nhằm giải quyết vấn đề ô nhiễm môi trường tại khu vực, hướng đến hoàn thành mục tiêu tái đề cử di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long nối dài sang quần đảo Cát Bà. Ngày 25 tháng 9, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị thuộc Tổ chức Cây Hòa Bình Việt Nam phối hợp với đồn biên phòng Thanh, huyện Hướng Hóa xử lý thành công hầm bom bi và đạn pháo sót lại sau chiến tranh với số lượng lớn. Theo người dân thôn Raman, xã Si cho biết, sau đợt mưa lũ đầu tháng 9, tại khu vực dãy sắn của người dân xuất hiện nhiều đầu đạn. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã tiến hành thu gom bom bi, đầu đạn tại dãy sắn và dò tìm, phát hiện ở độ sâu 1,5 m có nhiều vật liệu nổ. Sau gần 2 giờ tiến hành xử lý, đơn vị chức năng đã đưa 75 quả bom bi Blue 24, hơn 220 đầu đạn các loại lên khỏi mặt đất và hủy nổ an toàn. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục rà phá, tìm kiếm các loại vật liệu nổ ở khu vực xung quanh nhằm bảo đảm an toàn cho người dân. Sau thời gian dài chống chọi với nắng hạn cứu lúa, vài ngày qua tại nhiều chân ruộng, nông dân Phú Yên lại phải dầm mưa gặt lúa trong tình trạng ngập úng, ngã đổ.
Tại xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa, hàng trăm hecta lúa của người dân đang đến kỳ thu hoạch bị ngã rạp trong nước.
Không thể cắt bằng máy gặt đập liên hợp, nhiều nhà đã huy động nhân công trong gia đình gặt tay.
Hoặc thuê người với chi phí gấp gần 3 lần tiền thuê máy.
So với vụ hè thu năm trước, năm nay nông dân tỉnh Phú Yên thu hoạch lúa chậm hơn ít nhất 15 ngày.
Do đầu vụ gặp nắng hạn, lúa thiếu nước nên không thể gieo xạ đúng lịch thời vụ.
Cơ quan này cũng khuyến cáo trong thời gian này, người dân cần phải thường xuyên thăm đồng, kể cả vào ban đêm để tháo nước mưa.
Những chân ruộng lúa chín cần huy động tối đa nhân công, máy móc để thu hoạch chạy mưa bão, giảm thiểu thiệt hại.
Thưa quý vị, số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh tay chân miệng đã liên tục gia tăng tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày gần đây.
Đây là thời điểm được xem là tăng cao nhất trong năm vì học sinh đã nhập học.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Trong nửa đầu tháng 9, số trẻ mắc bệnh tay chân miệng đã lên đến gần 4.500 trẻ, tăng gấp đôi so với tháng 8.
Tính từ đầu năm đến nay, số ca mắc tay chân miệng trên toàn thành phố đã hơn 9.700 ca.
Dù chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong, nhưng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cảnh báo.
Bệnh tay chân miệng đã bắt đầu vào mùa, sẽ lây lan rất nhanh nếu phụ huynh, các trường học không có biện pháp phòng ngừa.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh tay chân miệng, do đó phụ huynh cần chủ động giữ vệ sinh cho trẻ, rửa tay bằng xà phòng, rửa sạch đồ chơi vật dụng.
Khi trẻ mắc bệnh cần đi thăm khám và thực hiện theo đúng hướng dẫn điều trị của bác sĩ.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức họp báo về việc cưỡng chế thu hồi đất đối với các hộ dân không chấp hành quyết định thu hồi đất tại địa phương.
Diện tích đất thu hồi liên quan tới các dự án đã được Thủ tướng Chính phủ hoặc tỉnh Thanh Hóa chấp thuận chủ trương đầu tư được 5 năm nay.
Bao gồm dự án xây dựng đường giao thông nối thành phố Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn, dự án xây dựng khu dân cư và tái định cư khu 2 Cường Thịnh, dự án khu đô thị sinh thái FLC Sầm Sơn.
Thành phố cho biết, Hội đồng bồi thường giải phóng mặt bằng của ba dự án nói trên đã nhiều lần tuyên truyền, vận động từng hộ dân.
Tuy nhiên các hộ vẫn không đồng ý nhận tiền bồi thường, hỗ trợ và bàn giao mặt bằng.
Để bảo đảm tiến độ các dự án, thành phố Sầm Sơn sẽ áp dụng biện pháp cưỡng chế, thu hồi đất đối với 23 hộ có liên quan.
Việc thi hành cưỡng chế sẽ triển khai trong tháng 10 năm nay.
Thưa quý vị, để khai thác hay tận thu tài nguyên khoáng sản như đất, cát, cần được các cấp chính quyền phê duyệt dự án.
Đánh giá tác động môi trường.
Tuy nhiên, để thực hiện đúng các quy trình này không hề đơn giản.
Vì thế, tại nhiều địa phương xuất hiện tình trạng xin cấp phép các dự án nông nghiệp như nuôi trồng thủy sản để tận dụng khai thác đất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Chí Linh, Hải Dương.
Tuy chỉ cách trung tâm thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương khoảng 3 km.
Nhưng cứ 15 phút lại có một chuyến xe tải chở hàng chục mét khối đất được vận chuyển đi.
Trung bình mỗi mét khối đất như vậy được bán cho các cơ sở sản xuất gạch với giá từ 50 đến 100 nghìn đồng, tùy theo chất lượng đất.
Khi thấy sự xuất hiện của phóng viên, hoạt động khai thác tạm dừng ngay lập tức. Dự án của anh là dự án gì? Thì nuôi trồng. Nuôi trồng xin phép chưa? Được cấp phép chưa? Cấp rồi. Cái dự án của nuôi trồng thủy sản này là của công
Tình trạng khai thác đất tại đây đã diễn ra từ lâu, người dân địa phương nhiều lần kiến nghị lên chính quyền.
Tuy nhiên, các đối tượng khai thác vẫn rất ngang nhiên, có điểm đào sâu tới mức gây nguy cơ sạt lở nhà dân.

Chỉ cho ông vừa văn xuống thì nó bảo nó chỉ cho múc ba.

Dân dưới này bảo nhau cấm đường, nhưng nó bảo là.
thế rồi phường không ai viết không
Theo tìm hiểu của phóng viên, trên địa bàn phường Hoàng Tân có hai điểm đất lúa hiệu quả thấp xin chuyển đổi sang mô hình nuôi trồng thủy sản.
Tuy nhiên, theo các dự án nuôi trồng thủy sản này đều không được cấp phép khai thác tận thu đất.
Dân trong thời gian vừa qua thì có hai cái dự án đã được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt. Giải quyết nhu cầu chính đáng của người dân là hợp lý để hỗ trợ phát triển kinh tế của họ cũng như địa phương.
Nhưng không thể vì thế để tài nguyên của đất nước bị thất thoát như vậy.
Các dự án chuyển đổi đất lúa sang nuôi trồng thủy sản, người dân được quyền đào ao để thả cá.
Tuy nhiên, toàn bộ lượng đất đào lên không được vận chuyển khỏi khu vực dự án.
Nếu muốn vận chuyển phải được cấp phép tận thu khoáng sản của Ủy ban Nhân dân cấp quận, huyện.
Hoặc Sở Tài nguyên Môi trường cấp tỉnh, thành phố.
Theo nội dung báo cáo số 52 gửi Ủy ban nhân dân thành phố Chí Linh ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Ubnd phường Hoàng Tân thừa nhận đã để xảy ra tình trạng vận chuyển đất ra khỏi hai dự án đào ao nuôi trồng thủy sản.
Của hộ bà Nguyễn Thị Luyến và hộ ông Hoàng Hữu Hùng. Sau khi phát hiện sự việc đã đình chỉ hoạt động.
Và không có việc vận chuyển đất ra khỏi dự án từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Tuy nhiên, những hình ảnh phóng viên ghi nhận vào 2 ngày.
Mùng 5 tháng 9 và mùng 10 tháng 9 năm 2019, hoạt động vận chuyển đất vẫn diễn ra.
Sau khi mà nắm được thông tin ấy, thì đã chỉ đạo cho chuyên môn cũng như là công an phường là thường xuyên kiểm tra.
Có thể là có cái tình huống là tận dụng là lúc anh em sơ hở thì vận chuyển ra ngoài thôi.
Quan điểm là chấm dứt toàn bộ.
Và đến thời điểm này thì phải nói là anh em cũng đã tập trung vào.
Mọi cái vấn đề liên quan đến khu dân cư Đậu Xá thì đã được chỉ đạo rất là gay gắt.
Sau những bằng chứng của phóng viên.
Ủy ban nhân dân thành phố Chí Linh đã cử cán bộ phòng tài nguyên môi trường xuống kiểm tra thực địa.
Vị trí khai thác đất của ông Hoàng Hữu Hùng lại là một vị trí khác cách vị trí dự án được phê duyệt khoảng 100 mét.
Ông Hùng đã đứng ra thu mua đất nông nghiệp của người dân rồi tổ chức khai thác đem lên bán.
Bán thì bây giờ chúng nó bảo là 50.000 một khối.
Ngày xe nó chạy thì được có một vài chục cối.
Chỗ này nhiều mà, sao ít được đâu anh? Chỗ này thì nó được tầm khoảng hơn 2.000.
Nếu như cái việc bán mua là có thật.
Thì cái sai trước hết là của những hộ dân làm rừng hiện giá.
Thứ hai là cái sai trong công tác.
quản lý bán dân phòng

Và việc.
Bán mua nó có thật.
Thì chúng tôi sẽ phải yêu cầu dừng lại.
Sau đó phải xem xét trách nhiệm.
Đồng thời phải xử phạt vi phạm hành chính.
Và xem dự án, nếu dự án sai mục đích.
Mà vi phạm đến nghiêm trọng.
Thì có thể cho dừng dự án.
Hàng nghìn mét khối đất đã bị khai thác trái phép.
Và đã được đem bán cho các nhà máy gạch.
Trong khi dự án được phê duyệt lại chưa được triển khai.
Dư luận đặt câu hỏi.
Liệu mục đích thật sự của dự án đào ao nuôi thủy sản?
Là khai thác đất trái phép để trục lợi.
Trong phần tin quốc tế.
Iran nêu điều kiện thanh sát chương trình hạt nhân.
Mỹ, Ấn Độ, Nhật Bản tập trận hải quân lớn.
Thưa quý vị, Iran đã đề xuất về việc sẵn sàng.
Cho phép hoạt động thanh sát chương trình hạt nhân của nước này.
Nếu Quốc hội Mỹ phê chuẩn thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Và Washington gỡ bỏ mọi biện pháp trừng phạt nhằm vào Tehran.
Các điều khoản sửa đổi thỏa thuận hạt nhân mà Iran đề xuất.
Kêu gọi Quốc hội Iran sớm thông qua một nghị định thư bổ sung.
Hối thúc Quốc hội Mỹ phê chuẩn thỏa thuận hạt nhân.
Và Washington phải gỡ bỏ toàn bộ các biện pháp trừng phạt.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã đề cập đến khả năng gặp song phương.
Với nhà lãnh đạo Mỹ, nhưng Washington phải tạo ra các điều kiện cần thiết.
Theo Tổng thống Rouhani, Mỹ đã làm mất lòng tin để xây dựng các cuộc đàm phán.
Cụ thể là thông qua các hành động như rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Hay quyết định mới đây là điều thêm quân tới Ả Rập Xê Út.
Trong khi đó, tại kỳ họp lần thứ 74 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã kêu gọi Mỹ và Iran đối thoại.
Ba nước Mỹ, Ấn Độ, Nhật Bản đã khởi động cuộc tập trận hải quân chung.
Quy mô lớn mang tên Malabar lần thứ 23.
Ở ngoài khơi thành phố Sasebo của Nhật Bản. Dự kiến cuộc tập trận sẽ kéo dài 10 ngày.
Diễn tập tác chiến chống ngầm là một trong những nội dung quan trọng của cuộc tập trận này.
Ấn Độ đã cử khinh hạm tàng hình INS 6.100 tấn, tàu hộ vệ tác chiến chống ngầm.
Và lần đầu tiên máy bay tuần tra biển tầm xa Poseidon 8i đã tham gia.
Trong khi đó, Mỹ triển khai tàu khu trục USS McCampbell, tàu đổ bộ USS Green Bay.
Và tàu ngầm tấn công nhanh chạy bằng năng lượng hạt nhân Los Angeles.
Nhật Bản điều tàu chở trực thăng lớp Izumo 27.000 tấn, tàu khu trục Isamande và tàu tuần dương Chokai.
Trong khi đó, nhóm bộ tứ gồm Ấn Độ, Mỹ, Nhật Bản và Australia sẽ tiến hành cuộc họp ngoại trưởng đầu tiên.
Bên lề kỳ họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Ả Rập Xê Út đã khôi phục sản lượng dầu mỏ lên mức 11,3 triệu thùng một ngày.
Duy trì đà phục hồi nhanh hơn dự kiến sau loạt vụ tấn công hôm 14 tháng 9 vào hai cơ sở lọc dầu của nước này.
Sản lượng dầu thô của hai cơ sở Khurais và Abqaiq đạt lần lượt 1,3 triệu thùng một ngày và 4,9 triệu thùng một ngày.
Trước đó, các vụ tấn công nhằm vào hai cơ sở lọc dầu này đã làm giảm 50% sản lượng dầu.
Giám đốc điều hành của công ty Aramco tuyên bố sản lượng dầu của nước này sẽ trở lại mức bình thường vào cuối tháng 9.
Và ước tính trong tháng 10 sẽ đạt 9,89 triệu thùng một ngày.
Ả Rập Xê Út đã cho phép báo giới tới thị sát tình hình tại các cơ sở lọc dầu tại Abqaiq và Khurais.
Bộ Thương mại Thái Lan sẽ thúc đẩy ba chính sách nhằm giải quyết tình trạng giá cả thấp của năm mặt hàng nông nghiệp.
Tăng xuất khẩu xuyên biên giới và đăng ký chỉ dẫn địa lý cho các sản phẩm bán trên các thị trường thương mại điện tử.
Chính sách đầu tiên sẽ tập trung vào việc ổn định nền kinh tế từ dưới lên trên bằng việc quảng bá năm mặt hàng chính là gạo, cao su, bột sắn, dừa và ngô.
Ngoài ra, Bộ Thương mại Thái Lan cũng có kế hoạch nâng cấp 400.000 cửa hàng tạp phẩm trên toàn quốc với tính năng thông minh.
Nhằm thúc đẩy kinh doanh bán lẻ trong các cộng đồng và kích thích nền kinh tế.
Chính sách thứ hai là kích thích kinh tế vĩ mô nhằm tăng doanh thu của các doanh nghiệp và phân phối các quỹ bằng cách sử dụng ba chiến lược xuất khẩu.
Là mở rộng các thị trường hiện nay, mở ra các thị trường mới và khôi phục các thị trường đã mất.
Chính sách thứ ba hướng tới thúc đẩy khu vực kinh doanh bắt kịp các mô hình kinh tế mới như kinh tế sinh học, kinh tế xanh, kinh tế sáng tạo.
Bao gồm thúc đẩy thương mại điện tử và đăng ký sở hữu trí tuệ, đặc biệt là chỉ dẫn địa lý nhằm gia tăng giá trị của sản phẩm.
Đồng thời biến Thái Lan thành trung tâm của các nền kinh tế mới trong khu vực.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.